Thưa quý vị, sáng mùng 9 tháng 10, tại đầu cầu văn phòng Chủ tịch nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ trì buổi tiếp xúc cử tri ngành y tế trước thềm kỳ họp thứ hai khóa 15 theo hình thức trực tuyến.
Trong đó, dịch COVID-19 và những tác động nặng nề của dịch là nội dung được người đứng đầu nhà nước dành nhiều thời gian chia sẻ.
Theo Chủ tịch nước, Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn lớn nhất cả nước và chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19.
Lực lượng y tế là những anh hùng thầm lặng, dũng cảm hy sinh, cống hiến cùng với thành phố chăm sóc, bảo vệ tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Lãnh đạo nhà nước chia sẻ với những đau thương, mất mát của đồng bào tp hcm trong đợt dịch vừa qua.
Ông cũng bày tỏ sự cảm thông với vất vả, khó khăn của cán bộ ngành y tế khi ngày đêm hỗ trợ chăm sóc người bệnh.
Ông nhấn mạnh trong đợt dịch thứ tư, chúng ta đã huy động nguồn lực lớn về nhân lực, vật lực, song thiệt hại vẫn quá lớn.
Tp hcm vẫn còn 20 bệnh nhân đang điều trị và hơn 22 f cách ly tại nhà, hơn 15 người tử vong, hàng nghìn trẻ em mồ côi.
Hiện nay, số ca nặng và tử vong do dịch tại tp hcm đã ít hơn, địa phương đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Chủ tịch nước nhấn mạnh đỉnh dịch của tp hcm đã đi qua nhưng cũng cần phải lưu ý không được chủ quan.
Ông nhận định còn nhiều vấn đề phải giải quyết như các vấn đề xã hội, tổn thất tinh thần, chăm sóc sau dịch bệnh.
Do đó, với sự lãnh đạo của tp hcm và trung ương, ngành y tế cùng với ngành lao động còn nhiều việc phải làm để giữ cuộc sống của nhân dân bình yên.
Với mong muốn lắng nghe ý kiến của ngành y tế, lao động, thương binh và xã hội.
Chủ tịch nước cho biết sẽ tháo gỡ khó khăn, bất cập để sớm đưa Tp hcm trở lại cuộc sống bình thường mới.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.